Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Dương Anh Đức đã yêu cầu các sở ban ngành, UBND thành phố Thủ Đức và 22 quận huyện về việc khai báo y tế điện tử tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, từ ngày 24 tháng 6 sẽ ứng dụng việc khai báo y tế điện tử trên địa bàn tp hcm.
Đối tượng áp dụng bao gồm người dân và các địa điểm kinh doanh, làm việc, giải trí, nơi tập trung đông người trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó là các nơi tập trung đông người, bao gồm bệnh viện, cơ sở y tế, trung cư, trường học, nhà ga, bến xe, bến tàu, nhà chờ, phương tiện giao thông công cộng.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ đầu mối, cửa hàng cung cấp các dịch vụ thiết yếu.
Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện phối hợp Sở Y tế và đơn vị liên quan cấp tài khoản quản lý cho các đối tượng nêu trên.
Tiến hành đăng ký khai báo y tế trên hệ thống khai báo y tế điện tử.
Chỉ đạo hướng dẫn các đối tượng nói trên thực hiện khai báo y tế trên hệ thống khai báo y tế điện tử trước khi giao dịch.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại quận Bình Tân, bắt đầu từ 16 giờ ngày hôm nay.
Lực lượng y tế đã lấy hơn 243.000 mẫu xét nghiệm đối với người dân tại phường An Lạc A, Bình Trị Đông, Bình Hưng Hòa A, Bình Hưng Hòa B.
Trên địa bàn quận này.